Tối qua tại khu vực ngã ba Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lai Châu đã phối hợp với Cục Nghiệp vụ của Bộ Công an.
Các phòng chức năng công an tỉnh, công an huyện Phong Thổ phá thành công chuyên án bắt ba đối tượng.
Về hành vi mua bán động vật nguy cấp quý hiếm.
Tăng vật thu giữ gồm một cá thể hổ trọng lượng trên 200 kg và một số tài liệu đồ vật có liên quan.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Võ Văn Mến, Tăng Văn Phúc và Tăng Ngọc Khanh cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan chức năng, ba đối tượng đã khai nhận vận chuyển cá thể hổ từ Nghệ An lên Lai Châu.
Để tiêu thụ với giá 615 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển, các đối tượng đã dùng nhiều thủ thuật để thay đổi màu biển kiểm soát của xe.
nhằm đánh hướng các lực lượng chức năng